Di chuyển trên đường thuộc phường Trần Phú, bên trong có một điện thoại di động và tiền mặt, tổng trị giá tài sản khoảng 15 triệu đồng. Trung khai nhận là chủ mưu gây ra vụ cướp tài sản nói trên. Ngoài ra, đối tượng này đã cùng với 3 người khác thực hiện trót lọt 2 vụ trộm cắp tài sản và một vụ cướp giật tài sản. Cháy lớn xảy ra tại thôn Khe Gầy, xã Tân Hương, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã làm 4 người bị thương nặng, thiêu rụi ngôi nhà cùng toàn bộ tài sản.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 21 h ngày 15 tháng 2 tại nhà ông Ninh Văn Vi, khiến ông Vi và ba người trong nhà bị bỏng, thiêu rụi căn nhà gỗ, hơn 90 triệu đồng tiền mặt cùng toàn bộ tài sản, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 200 triệu đồng. Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện.
Thưa quý vị và các bạn, để tiếp nhận điều trị số lượng lớn bệnh nhân mắc COVID-19, nhiều bệnh viện tại thành phố Đà Nẵng đã triển khai mô hình có tên là Bệnh viện tách đôi, vừa duy trì hoạt động khám chữa bệnh tại bệnh viện, vừa triển khai điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Mô hình này được củng cố mở rộng đã giúp giảm tải bớt áp lực cho các cơ sở y tế điều trị bệnh nhân COVID-19 tập trung và chăm sóc toàn diện cho người bệnh.
Đây là khu điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 tại Bệnh viện 199 Bộ Công an với quy mô 100 giường bệnh.
Khu vực này được bố trí tại tòa nhà 3 tầng phía trước bệnh viện, tách biệt hoàn toàn với khu khám chữa bệnh thông thường ở tòa nhà 11 tầng.
Tại đây, các bệnh nhân Covid-19 ở phân tầng điều trị thứ hai và thứ ba có kèm bệnh lý nền sẽ được thu dung và điều trị.
Khu tầng 3 và khu nhà 11 tầng thì sẽ được.
Phân tách rất là rõ, tầng 3 là có đường đi riêng, lối ra lối vào theo một chiều.
Các bệnh nhân covid này sẽ được theo dõi và đảm bảo sức khỏe.
Khi có các bệnh lý nền phối hợp thì sẽ có các bác sĩ của các khoa trực tiếp lên thăm khám, tránh hiện tượng là di chuyển bệnh nhân để lây nhiễm.
Do đó thì hoạt động của bệnh viện sẽ được diễn ra dễ dàng và các bệnh nhân Covid thì cũng sẽ được chăm sóc cả bệnh lý nền và điều trị một cách hiệu quả.

Các bệnh nhân Covid-19 thường diễn biến nặng trên những người có bệnh lý nền.
Vì vậy, với mô hình bệnh viện tách đôi này, những bệnh nhân mắc Covid-19 sẽ vừa được điều trị bệnh Covid-19.
Vừa phối hợp theo dõi điều trị bệnh nền với các bác sĩ chuyên khoa ngay tại bệnh viện mà không cần phải chuyển tuyến.
Hiện nay chúng tôi có 100 giường bệnh, thì trong đó có bệnh điều trị 95 giường là dành cho bệnh nhân nhẹ và vừa.
Còn khoảng 5 giường là dành cho bệnh nhân nặng.
Đối với những cái trường hợp mà bệnh lý bệnh nhân tới bệnh lý này và kết hợp với Covid nữa.
Thì chúng tôi luôn quan tâm những cái trường hợp này, mình theo dõi một cách chặt chẽ.
Đồng thời phối hợp giữa các chuyên khoa để giúp người ta điều trị bệnh nền.
Việc các bệnh viện chủ động phân tầng điều trị theo mô hình bệnh viện tách đôi.
Không chỉ giúp chăm sóc sức khỏe toàn diện cho bệnh nhân.
Hạn chế diễn biến nặng do bệnh Covid-19 phối hợp với các bệnh lý nền gây ra.
Mà còn giúp giảm tải.
Cho tuyến trên, giảm áp lực cho tuyến dưới, thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh trong tình hình mới.
Chỉ có chính trong bệnh viện thì mới xét nghiệm được công thức máu.
X quang rồi tất tần tật các thứ, kể cả các bệnh.
Tất cả các bệnh viện chuyên khoa, bệnh viện sau phải mở điều trị.
Để bệnh nhân được hưởng cái bệnh chính nó nhiều khi tử vong không phải là do Covid.
Mà tử vong là do các bệnh khác.
Tại Đà Nẵng, hiện đang có 3 cơ sở y tế trực thuộc trung ương tham gia mô hình bệnh viện tách đôi này.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng cũng đang đề nghị các bệnh viện tư nhân phối hợp chỉ đạo tất cả các bệnh viện tuyến quận huyện.
Bệnh viện chuyên khoa tuyến thành phố chuẩn bị hệ thống trang thiết bị, nhân lực để tiếp nhận điều trị bệnh nhân Covid-19.
Chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân.
Thưa quý vị, suốt 2 năm nay Covid-19 đã khiến trường học khắp nơi trên thế giới.
Phải chuyển trạng thái sang học trực tuyến.
Tuy nhiên, khi mà độ phủ vaccine đủ lớn thì mở cửa trường học là một xu hướng chung.
Vào tuần tới, địa phương cho học sinh dừng đến trường trong thời gian dài và với quy mô lớn nhất cả nước là thành phố Hà Nội.
Cũng sẽ cho học sinh trở lại trường.
Tuy nhiên, cùng với niềm vui thì các bậc phụ huynh cũng có nhiều lo lắng khi các nhà trường không tổ chức học bán trú.
Ngày 10 tháng 2 vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đồng ý cho phép các trường ở địa bàn các xã thị trấn của 18 huyện thị xã.
Có mức độ dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2, tổ chức cho học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường học tập.
Sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường chỉ tổ chức dạy học trực tiếp một buổi một ngày.
Không tổ chức bán chú, căng tin ăn uống trong trường.
Yêu cầu này cũng được áp dụng đối với các trường đang tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi cả bố cả mẹ đi học đi làm cả ngày.
Mà sắp xếp được cái thời gian để đưa đón con rất là vất vả.
Theo ý kiến của tôi, thành phố đã cho các con trở lại trường học.
Thì cái việc học một buổi hay là hai buổi thì cái nguy cơ lây nhiễm Covid nó cũng không khác nhiều lắm.
Đối với học sinh năm nay thì học online nhiều rồi.
Đấy, cho nên là bây giờ học một buổi thì học sinh thứ nhất là sẽ không có thời gian để ôn tập củng cố kiến thức.
Thứ hai là học sinh học một buổi nó sẽ bị căng cứng, kiểu như là bình thường học 2 buổi thì chỉ học 4 tiết trên tuần thôi.
Nhưng học một buổi trên ngày thì học sinh sẽ phải học 5 tiết, 6 tiết.
Không chỉ riêng Hà Nội, hiện 100% các tỉnh thành đều đã có kế hoạch đưa học sinh các bậc từ mầm non đến trung học phổ thông đi học trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có những trường đã khảo sát ý kiến phụ huynh về việc học bán trú như trường tiểu học Hòa Bình, quận 1 hay trường tiểu học An Khánh, quận Thủ Đức.
Phụ huynh đồng ý cho con học bán trú.
Rõ ràng đây là nhu cầu chính đáng của các gia đình.
Vâng, có thể thấy để đưa học sinh quay trở lại trường học thì đã là quyết tâm rất lớn của chính phủ, Bộ Y tế và ngành giáo dục.
Mỗi một bước đi đều được quyết định thận trọng, phù hợp với bối cảnh dịch bệnh của từng địa phương.
Vậy thì ở góc độ y học, việc đưa học sinh quay trở lại trường học cần đảm bảo các yếu tố phòng dịch như thế nào và nên hay là không nên tổ chức học bán trú?
Sau đây mời quý vị cùng lắng nghe cuộc trao đổi của chúng tôi đối với Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Vâng thưa ông, như vậy là học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 18 huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội thì cũng đã được quay trở lại trường học sau một thời gian nghỉ rất là dài.
Vậy ông đánh giá như thế nào về quyết định này khi mà ở Hà Nội thì cái số ca nhiễm trong cộng đồng vẫn còn khá là cao?
Vâng.
Như tôi vẫn nói.
Trẻ học sinh trong thời gian vừa qua thì đã ở nhà quá dài.
Và nếu như trẻ mà không đi học, trẻ không những bị khiếm khuyết về các cái kiến thức, trẻ còn có thể khiếm khuyết về vấn đề phát triển thể chất và tinh thần.
Ví dụ như là trẻ mắc bị trầm cảm, trẻ mắc các bệnh không lây nhiễm, thế rồi trẻ bị nghiện game, vân vân.
thế và nếu như là trẻ mạng bị trầm càng trẻ mắc các bệnh không lây nhiễm thế rồi trẻ bị nghiện game vân vân
Đầu cấp các bạn biết rằng là mẫu giáo mầm non trẻ chậm tương tác với xã hội.
Nghĩa là bởi vì trẻ không có cái sự giao tiếp giữa các trẻ với nhau, rồi giữa trẻ với các cái cô giáo, vân vân.
Thế và hiện nay thì chúng ta đã chuyển từ cái việc Zero Covid sang là không Zero Covid.
nghĩa là chấp nhận có những cái ca mắc ở trong cộng đồng
Cái trường hợp mắc ở trong các cái trường học.
Thế mà bên cạnh đó thì chúng ta cũng phân tích những cái rủi ro của cái việc đi học với cái việc ở nhà.
Thì ở nhà trẻ cũng lây.
Trong vừa qua thì vừa qua là rất nhiều trường hợp trẻ em lây do cái yếu tố gia đình.
Do bố mẹ rồi do thành viên gia đình đi ra ngoài về lây nhiễm cho trẻ.
Cái thứ hai chúng ta so sánh cái rủi ro giữa cái việc đi học và cái việc ở.
Nhà thì tôi cho rằng là cái việc đi học là cái việc cần thiết.
Chưa kể rằng là cái năng lực phòng chống dịch bệnh ở nhà trường là tốt hơn.
Thế rồi với các cái vấn đề về ý thức phòng bệnh của cha mẹ cũng đã tốt hơn trước.
Vâng, và trong những ngày vừa qua thì chúng ta cũng có thể nhìn thấy cái tâm trạng háo hức của phụ huynh, học sinh.
Rồi cả các thầy cô giáo khi mà được quay trở lại trường học.
Tuy nhiên thì cũng có một vấn đề đó là khi mà chúng ta chỉ quyết định là học một buổi một ngày.
Thì rất là nhiều phụ huynh cũng như là các thầy cô giáo cũng khá là trăn trở.
Vậy theo ông, cái việc học một buổi một ngày thì khác như thế nào so với việc chúng ta học cả ngày ở trường ạ?
Các bạn biết rằng là cái việc nhiễm Covid 19 là rõ ràng là có cái sự tiếp xúc giữa cái người nhiễm và cái người lành.
Và như vậy là cũng là tiếp xúc giữa cô giáo hoặc là giữa tiếp xúc giữa học sinh chẳng hạn.
Mà bị F0 mà lây sang các cái cháu khác bị nhiễm bệnh.
Thế thì rõ ràng là khi học một.
Một buổi thì cái thời gian tiếp xúc nó ít hơn.
Thì cái cơ hội đứng về thời gian thì nó cũng là cơ hội ít hơn.
Nhưng chúng ta phải phân tích rằng là hiện nay các cháu ở nhà các cháu cũng có khả năng nhiễm bệnh như tôi nói ở phần trên.
Và nếu như không quản lý không tốt.
Thì nếu như ở nhà trường mà chúng ta thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh.
Thì ở trường cả ngày chưa chắc bị rủi ro nhiễm bệnh nhiều hơn là nhiễm bệnh ở nhà.
Thì tôi cho rằng cái việc cho các cháu học cả ngày.
Là rất là đúng.
Và chúng ta, tôi vẫn nói là chúng ta cũng chuyển sang cái kiểm soát rủi ro.
Nếu có ca nhiễm thì chúng ta thực hiện các biện pháp xử lý có ca nhiễm đó.
Thế còn lại thì ở đây chúng tôi cũng muốn nói rằng là.
Hiện nay nếu như mà cái bố trí các cháu học một buổi rất phiền phức.
Cho cái việc mà đưa đón học sinh.
Rồi sắp xếp công việc của cha mẹ.
Và phân tích tất cả những yếu tố giữa rủi ro, những yếu tố thuận lợi.
Thì tôi cho rằng là cần cho các cháu đi học càng ngày tốt hơn. Rõ ràng.
Bên cạnh cái việc là cha mẹ khó sắp xếp trong cái việc đưa đón con.
Thì chúng ta cũng nhìn thấy một vấn đề là những cái em bé.
Ở độ tuổi mầm non hay là tiểu học.
Thì rất cần là có cái sự chăm sóc và ở trường cả ngày.
Vậy thì theo ông, ở những cái vùng nào hay là ở cấp độ dịch như thế nào?
Để chúng ta có thể để cho các em có thể học cả ngày ở trường.
Và nhà trường thì phải đảm bảo những cái điều kiện như thế nào ạ?
Biết rằng là Bộ Y tế đã có cái hướng dẫn về cái phân cấp lại mức độ dịch.
Thế và so sánh với trước kia ấy.
Thì nó đã có cái khác trước.
Và đặc biệt là cái việc mà áp dụng phân cấp độ dịch trước kia.
Chúng ta nhiều khi là chưa chuẩn.
Chúng ta quá lạm dụng về cái việc xác định những cái F1.
Thế thì ở đây chúng tôi muốn nói rằng là chúng ta cần phải làm cho chính xác.
Đánh giá cấp độ dịch để xác định rủi ro và có cái đáp ứng hợp lý.
Tránh cái việc đánh giá cái rủi ro, cái nguy cơ không đúng.
Chúng ta không thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Thì chúng ta không phòng được dịch.
Nhưng mà chúng ta đánh giá cái việc mà nó thái quá.
Thì dẫn tới chúng ta cái việc mà phản ứng cũng thái quá.
Dẫn tới rất ảnh hưởng.
Tới cái việc mà cho các cháu nghỉ học.
Cho các cháu không được đến trường thì nó sẽ bị gián đoạn.
Nên là cái việc đánh giá càng nhỏ bao nhiêu càng tốt.
Và Bộ Y tế cũng chỉ đạo như thế.
Nghĩa là làm sao không vì một vài gia đình mà bắt cả phường nghỉ học.
Và đặc biệt là tôi muốn nói rằng là.
Không vì một vài học sinh mà bắt cả trường nghỉ học.
Không vì một lớp bắt cả trường nghỉ học để các cháu bị gián đoạn.
Và ở đây cũng có cái việc mà đánh giá thế nào là F1.
Thế nào là tiếp xúc gần, vân vân.
Thế nào là các cháu có nguy cơ bị nhiễm bệnh thì rất chính xác.
Bởi vì là hiện nay là chúng ta có rất nhiều cái năng lực.
Về năng lực không những về điều tra truy vết.
Không những năng lực về điều tra dịch tễ.
Mà còn cả những năng lực về xét nghiệm, vân vân.
Thì chúng ta dựa vào các cái cơ sở phối hợp giữa nhà trường.
Cơ sở y tế và cha mẹ học sinh.
Để làm sao chúng ta xác định làm sao giảm đến mức thấp nhất.
Là các cháu bị nghỉ học và gây đến gián đoạn.
Chúng ta đang lựa chọn là thích ứng linh hoạt và an toàn với dịch bệnh.
Tuy nhiên thì theo ghi nhận của chúng tôi thì từ Tết đến giờ.
Thì cũng đã có những cái trường hợp mà học sinh hay là kể cả giáo viên.
Cũng bị nhiễm bệnh mắc covid 19.
Vậy thì ông nhận định sao về cái tình hình này?
Cũng như là chúng ta cần phải có một cái sự sàng lọc như thế nào.
Để thu hẹp nhất, vừa đảm bảo được là ưu tiên cái yếu tố sức khỏe của giáo viên.
Cũng như là học sinh lên hàng đầu.
Nhưng mà chúng ta cũng vẫn vừa phải đảm bảo được cái việc học và dạy ạ.
Tôi cũng có theo dõi thì vừa qua có nhiều những địa phương.
Người ta làm rất chuẩn.
Khi mà có dịch xảy ra người ta bình tĩnh.
Ta phối hợp giữa y tế với nhà trường, với cha mẹ học sinh để giải quyết.
Và người ta cho những cái trường hợp nào cần phải cách ly ở nhà.
Cần phải nghỉ học nó rất là tốt.
Nhưng cũng có địa phương là vì thế là.
Hốt hoảng là cho tất cả nhà trường nghỉ học.
Thế thì ở đây chúng tôi nghĩ rằng là.
Xoay quanh cái vấn đề là cho nghỉ thế nào là hợp lý.
Thì chúng ta phải đánh giá F1 như thế nào là chính xác.
Tôi vẫn nói là virus nó không bay từ nhà kia.
Virus nó không bay được từ lớp nọ sang lớp kia.
Chỉ có là tiếp xúc gần thì Bộ Y tế đã có hướng dẫn đánh giá F1 là.
Ví dụ như tiếp xúc gần mà khi đeo khẩu trang.
Và không đeo khẩu trang như thế nào.
Trong vòng kín hay không trong vòng kín như thế nào.
Thế rồi vấn đề rằng là.
Mà có tiếp xúc gần hay không tiếp xúc gần với nào, vân vân.
Rồi thời gian tiếp xúc dưới 15 phút, trên 15 phút nào.
Tôi nghĩ rằng là nhà trường và y tế.
Cần phải có cái biện pháp làm sao là đánh giá rất đúng.
Cái việc mà các cháu nào là F0, các cháu nào F1.
Và để bắt các cháu nào phải nghỉ học, cách ly tại nhà.
Còn cháu nào vẫn không nghỉ học.
Và làm sao là tôn trọng yếu tố điều tra dịch tễ.
Cũng thông cảm với nhà trường là không làm được đúng.
Nhưng mà chúng ta kết hợp với y tế của địa phương.
Để chúng ta điều tra dịch tễ đúng.
Là nguy cơ dịch đến đâu chúng ta đáp ứng đến đó.
Và ở đây là chúng ta đáp ứng là không để các cháu nghỉ học mà không có.
Khi mà không có nguy cơ bị nhiễm bệnh.
Và làm sao ấy là chúng ta tăng từ cái việc mà cấm đoán.
Chuyển sang cái việc mà kiểm soát rủi ro.
Để các cháu vẫn đi học.
Và tôi muốn nói lại là các bà mẹ cần có một cái tâm lý.
Là tâm lý là gì?
Xác định rằng con mình đi học có thể là bị F0.
Nhưng tôi vẫn nói rằng các cháu phần lớn.
Tiêm vắc xin và kể cả những trẻ nhỏ vừa qua.
Chúng ta rút kinh nghiệm trong thực tiễn là mắc nó rất nhẹ.
Nên là chúng ta cần phải xác định rõ.
Và để cho con em mình đến trường.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Có thể thấy rằng là việc đưa trẻ em quay trở lại trường học.
Là một quyết tâm rất lớn của chính phủ.
Của ngành y tế cũng như là của ngành giáo dục.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng điều quan trọng hơn cả.
Đó cũng chính là cái sự đồng thuận.
Chung sức đồng lòng của các bậc phụ huynh.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn ông.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra, mở cửa trường học.
Ngày 14 tháng 2, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kiểm tra hoạt động dạy và học trực tiếp.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục.
Tại đây, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn đề nghị.
Với những trường có đủ điều kiện bán trú.
Nên tổ chức cho học sinh học bán trú.
Đồng chí khẳng định các phụ huynh đã đi làm.
Đường phố đi lại bình thường.
Nên học sinh dù đã tiêm vaccine hay chưa tiêm.
Đều cần phải đến trường.
Các trường cần làm sao vừa đảm bảo việc dạy học của các cháu.
Vừa thuận lợi cho chăm sóc đưa đón của phụ huynh.
Tạo điều kiện cho cha mẹ học sinh yên tâm trong công việc.
Từ đó tạo thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Vâng, như vậy là Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế và các chuyên gia.
Đều chung quan điểm là có thể tổ chức bán trú cho học sinh.
Trong tình hình hiện nay và vẫn có các biện pháp.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Và đây còn là cơ sở để các địa phương đưa ra quyết định.
Có tổ chức bán trú khi mà trẻ đi học trở lại hay là không?
Trong một diễn biến liên quan.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đề nghị Pfizer.
Thúc đẩy càng sớm càng tốt việc cung ứng cho Việt Nam.
Hai triệu liều vaccine cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi.
Ngay trong những ngày tới.
Cố gắng để có thể hoàn thành hợp đồng cung cấp trong tháng 4.
Điều này sẽ giúp cho trẻ em yên tâm và an toàn hơn khi đến trường.
Và tiếp theo sẽ là những chính sách mới.
Trong đó đáng chú ý đó là thông tin mở cửa trở lại hoạt động du lịch.
Trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 của Bộ Y tế.
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly.
Khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày thay vì 10 ngày như trước.
Và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm.
Còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đồng ý với đề xuất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và ý kiến các bộ cơ quan tại cuộc họp về thời gian mở cửa lại hoạt động du lịch.
Trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp.
Với các bộ cơ quan liên quan thống nhất nội dung.
Quy định đón khách du lịch quốc tế.
Hoàn thiện và khẩn trương công bố phương án mở cửa trở lại hoạt động du lịch.
Có hướng dẫn chi tiết để các đơn vị địa phương chủ động tổ chức thực hiện.
Từ ngày 18 tháng 2, bản điện tử giấy tờ hộ tịch gắn mã QR code có giá trị sử dụng.
Như giấy tờ hộ tịch, bản giấy trong các giao dịch thủ tục hành chính thực hiện trực tuyến.
Bộ Tư pháp vừa ban hành thông tư số 01 2022 quy định chi tiết một số điều.
Và biện pháp thi hành Nghị định 87/2020 của Chính phủ.
Quy định về cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử, đăng ký hộ tịch trực tuyến. Tiếp theo đây sẽ là mục điểm báo. Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân.
Thông tin theo Bộ Y tế, tỷ lệ trẻ em mắc COVID-19 ở nước ta là 19,2%, tương đương với khoảng 490.000 trẻ.
Tỷ lệ tử vong thấp hơn người lớn.
Song có ghi nhận tử vong và tiềm ẩn nguy cơ trẻ diễn biến nặng nguy kịch.
Theo thông tin học sinh trở lại trường, đặc biệt là học sinh từ 5 đến 11 tuổi chưa tiêm vaccine.
Nguy cơ mắc COVID-19 rất cao, đặc biệt chú ý tới nhóm trẻ có bệnh nền, thừa cân, béo phì.
Làm thế nào để phòng ngừa cho trẻ em là điều mà nhiều phụ huynh đang lo lắng.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia dịch tễ, trong bối cảnh mở cửa thích ứng linh hoạt an toàn với dịch.
Số ca mắc trong cộng đồng sẽ còn cao và việc tiêm phòng cho trẻ là hết sức cần thiết.
Biệt là đối với trẻ từ 5 đến 11 tuổi để phòng chống dịch và đảm bảo sức khỏe cho nhóm lứa tuổi này khi các em mắc COVID-19.
Theo báo Công an Nhân dân, việc hạn chế cảnh sát giao thông ra đường tăng cường xử phạt bằng công nghệ.
Là một điểm nhấn quan trọng tại Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an đề xuất.
Theo thông tin Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ là một sự thay đổi lớn với phạm vi điều chỉnh bao quát nhiều vấn đề.
Tuy nhiên, sự thay đổi này đều dựa trên sự đánh giá hiệu quả, chất lọc tinh hoa của thế giới.
Sao cho phù hợp nhất với giao thông cũng như là hệ thống luật pháp của Việt Nam.
Từ đó tạo lập thói quen, ý thức tự giác và hình thành văn hóa giao thông hiện đại.
Hướng tới tiếp cận văn hóa giao thông của các nước phát triển.
Không phải chờ tới luật trật tự an toàn giao thông đang được xây dựng mà thực tế nhiều năm trở lại đây.
Bộ Công an đã chỉ đạo tiến tới cảnh sát giao thông sẽ hạn chế tối đa việc dừng xe trực tiếp.
Thay vào đó tăng cường sử dụng công nghệ hỗ trợ một cách tối đa lực lượng công an.
Mà trực tiếp là lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Trên báo Lao động, thông tin theo chỉ đạo của chính phủ đến tháng 6 năm nay thì tối thiểu 90% phương tiện.
Phải được dán thẻ và sử dụng dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Tuy nhiên thì đến nay vẫn còn gần 50% số chủ phương tiện chưa thực hiện việc dán thẻ.
Nguyên nhân một phần là do thói quen sử dụng tiền mặt vẫn phổ biến.
Theo ghi nhận trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm nay.
Thì tại các tuyến cao tốc quốc lộ thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Việc các phương tiện xếp hàng dài chờ qua trạm kiểm soát vé.
Chủ yếu xuất phát tại các làn thu phí thủ công.
Chủ tịch Hiệp hội các nhà đầu tư công trình giao thông đường bộ Việt Nam, ông Trần Chủng.
Cho rằng việc chủ phương tiện nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Sau đó trừ dần cũng chưa thực sự khuyến khích người dân sử dụng.
Vì nhiều doanh nghiệp vận tải có nhiều đầu xe lại phải đóng trước một số tiền không nhỏ.
Thông tin từ Cục Thú y của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Dịch cúm gia cầm đang có chiều hướng diễn biến phức tạp ở nhiều quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong năm 2021, cả nước đã xảy ra 120 ổ dịch cúm gia cầm.
Buộc phải tiêu hủy khoảng 450 con da cầm.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Theo thông tin tại Hà Nội, tháng 8, ngày 8 tháng 2 năm 2022, dịch cúm gia cầm AH5N1.
Đã xảy ra tại một hộ chăn nuôi gà thuộc thôn Yên Khoái, xã Thụy An, huyện Ba Vì.
Tổng số gia cầm buộc phải tiêu hủy là 5.500 con gà thương phẩm.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Hà Nội đề nghị duy trì chốt kiểm dịch động vật.
Tại các đầu mối giao thông, kiểm soát chặt chẽ các phương tiện vận chuyển động vật.
Sản phẩm động vật ra vào địa bàn, đồng thời tổ chức tiêm phòng vaccine cúm gia cầm phòng bệnh.
Cho đàn gia cầm, đảm bảo tỷ lệ trên 80% tổng đàn có nguy cơ.
Triển khai thực hiện tổng vệ sinh khử trùng và tiêu độc môi trường.
từ ngày mười năm đến ngày hai mươi năm tháng hai năm nay